Tổng cục Quản lý Thị trường cho biết, bắt đầu từ tháng 12 này sẽ thực hiện kế hoạch đấu tranh phòng ngừa, kiểm tra, xử lý vi phạm tại các địa bàn nổi cộm về hàng giả, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ và hàng xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Theo đó, lực lượng quản lý thị trường sẽ kiểm tra xử lý các tụ điểm kinh doanh buôn bán hàng giả nổi cộm tại 20 tỉnh, thành phố, trong đó sẽ tập trung mạnh vào 3 thành phố lớn là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và thành phố Hải Phòng.
Các mặt hàng nằm trong diện đấu tranh kiểm tra xử lý gồm thực phẩm, thời trang, trang sức và các loại mặt hàng khác có xuất hiện tình trạng hàng giả, không rõ nguồn gốc xuất xứ, xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Tổng cục Quản lý thị trường cũng đặt ra mục tiêu đến hết tháng 3 năm 2020, 100% số cơ sở kinh doanh tại các địa bàn nổi cộm được tuyên truyền vận động, phổ biến pháp luật, ký cam kết không kinh doanh hàng giả, không rõ nguồn gốc xuất xứ, xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ và không tái phạm.